Hiện Việt Nam đã là một trong 72 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới có sự lưu hành của virus Zika.
Tổ chức Y tế Thế giới đã khẳng định tình hình dịch bệnh do virus Zika hiện nay là sự kiện y tế công cộng khẩn cấp.
Do có sự lo lắng về mối liên quan giữa nhiễm virus Zika và các trường hợp mắc chứng đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Và hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh.
Để cập nhật những diễn biến mới nhất của căn bệnh do virus Zika tại Việt Nam.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ngắn với ông Chu Văn Tuyến là đại diện Cục Y tế Dự phòng thuộc Bộ Y tế.
Xin chào ông, xin ông cho biết tình hình bệnh do virus Zika ở nước ta hiện nay đang diễn biến như thế nào?
Hiện nay thì Việt Nam đã có sự lưu hành của virus Zika trong cộng đồng.
Và cái bệnh virus Zika được ghi nhận tại 6 tỉnh thành phố với 38 trường hợp nhiễm virus Zika.
Trong đó thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm 31 ca.
Và tại Việt Nam thì cũng đã ghi nhận một cái trường hợp chứng đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Và có xét nghiệm virus Zika dương tính tại Đắk Lắk.
Hiện tại thì tình hình sức khỏe của cháu vẫn rất là đang ổn định.
Và cũng vẫn được theo dõi thường xuyên cũng như lấy cái xét nghiệm của cháu bé để và bà mẹ.
Để tiếp tục khẳng định cái loại trừ các nguyên nhân khác do cái gây nên cái chứng đầu nhỏ.
Vâng, vậy với những người đã mắc.
Virus Zika và đặc biệt là em bé vừa mới sinh ở Đắk Lắk.
Dương tính với virus Zika thì sẽ có ảnh hưởng như thế nào?
Tới tình hình sức khỏe cũng như là sự phát triển của em bé sau này.
Đối với người trưởng thành và bình thường ấy, thì cái nhiễm virus Zika thông thường là không để lại di chứng.
Được chăm sóc tốt thì bệnh sẽ khỏi sau 7 ngày thì thường là bệnh sẽ ổn định.
Còn đối với nguy cơ thì đối với người mẹ thì theo cái hiểu biết mới nhất ấy, thì trong vòng 3 tháng đầu khi mang thai thì có thể có.
thì trong vòng ba tháng đầu
Vậy với những người mắc virus Zika thì sẽ có những biểu hiện gì?
Và cách điều trị đối với những người mắc virus Zika như thế nào?
Theo cái thống kê hiện nay thì nó có 60 đến 80% các trường hợp là nó không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Tuy nhiên thì nó có một số cái biểu hiện triệu chứng lâm sàng đặc trưng của cái nhiễm virus Zika.
Hay thường gặp ấy, đó là thứ nhất đó là cái biểu hiện có nổi ban.
Cái thứ hai là có những cái biểu hiện như là sốt, đau khớp, đau cơ, viêm kết mạc nhưng mà không có dử mắt.
Và có thể có thêm một cái số những cái triệu chứng khác biệt nữa.
Nhưng mà thông thường thì các biểu hiện sẽ diễn biến trong từ 2 đến 7 ngày.
Đối với bệnh do virus Zika thì hiện tại là chưa có vaccine cũng như chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Do vậy thì chúng ta chỉ có cái biện pháp tốt nhất, hữu hiệu nhất đó là phòng chống cái bị nhiễm virus Zika, phòng chống cái muỗi đốt.
Và đối với những cái trường hợp mà mắc bệnh thì chúng ta cần phải theo dõi các triệu chứng lâm sàng để có cái phòng chống tốt nhất trong những trường hợp nếu như có những cái biểu hiện mà lâm sàng nặng hoặc có những biểu hiện và.

Vậy hiện nay thì Bộ Y tế đã có những hoạt động gì trong công tác phòng chống bệnh do virus Zika? Và
Ngoài ra thì Bộ Y tế cũng có những khuyến cáo gì đối với người dân và đặc biệt là phụ nữ đang mang thai, thưa ông? Để chúng.
Để chủ động phòng chống bệnh do virus Zika thì Bộ Y tế cũng đã nâng cái mức cảnh báo bệnh do virus Zika hiện tại và cũng xây dựng cái kế hoạch hành động phòng chống virus Zika trong cái tình hình hiện tại.
Bộ Y tế cũng đã tập trung vào thực hiện mấy cái việc. Thứ nhất đó là tăng cường cái hoạt động giám sát phòng chống virus Zika, tăng cường phát hiện sớm.
Có cái hướng dẫn xử trí kịp thời. Thứ nhất, cái thứ hai ấy, thì là tăng cường cái truyền thông nguy cơ. Cái thứ ba là cái giám sát, phát hiện sớm ở những cái phụ nữ có thai trong cái giai đoạn.
Thai 3 tháng đầu tiên. Cái thứ tư là đẩy mạnh nghiên cứu đặc điểm dịch tễ học cũng như là có cái thông tin khuyến cáo kịp thời đối với người dân.
Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.